Tại khu công nghiệp Nội Bài, huyện Sóc Sơn, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã có cuộc gặp gỡ, đối thoại với hơn 1.000 công nhân lao động, đại diện cho hơn 1,5 triệu người hiện đang làm việc trong các khu công nghiệp, chế xuất tại Hà Nội để lắng nghe tâm tư, nguyện vọng của người lao động.
Tại buổi đối thoại, nhiều vấn đề liên quan thiết thực đến đời sống, việc làm đã được người lao động phản ánh. Đó là những vấn đề về nhu cầu nhà ở, nhà trẻ, trường học, phục vụ cho công nhân lao động và con công nhân lao động đang làm việc trong khu công nghiệp, khu chế xuất Hà Nội. Vấn đề về việc tăng giá điện, xăng dầu thời gian qua ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống công nhân.
Hiện tại là thiếu phòng trọ cũng như là nhà ở cho cán bộ công nhân viên đã lập gia đình.
Tại khu công nghiệp, đặc biệt là khu công nghiệp Đông Anh, thì chúng tôi cũng đã đưa rất là nhiều cái ý kiến này trong những lần tiếp xúc của các bộ ban ngành trực thuộc khác, nhưng mà tuy nhiên là cũng đến bây giờ vẫn chưa được giải quyết.
Hiện tại bây giờ là về cái giá xăng và giá điện lên giá, các cơ quan chức năng là mong làm sao có những cái biện pháp, phương pháp để làm sao để bình ổn giá các cái mặt hàng thiết yếu để phục vụ cho đời sống của những người lao động hàng ngày.
Tại buổi đối thoại, ông Nguyễn Đức Trung.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã giải đáp nhiều băn khoăn thắc mắc của người lao động.
Trước ý kiến về việc tăng giá điện, xăng dầu thời gian qua, ông Nguyễn Đức Trung chia sẻ những khó khăn của người lao động và cho hay Thủ tướng đã giao Bộ Công Thương kiểm tra lại việc tính giá điện.
Với giá xăng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết đang được điều chỉnh theo cơ chế thị trường.
Ông cũng cho hay hiện ở nhiều nơi như châu Âu, Trung Quốc đã có chính sách không sử dụng xe.
Dùng xăng. Ông Nguyễn Đức Trung cũng khuyến khích công nhân trong phạm vi 1 đến 1,5 km trở lên nên tăng cường thói quen đi bộ và chuyển đổi sang xe đạp cho thân thiện với môi trường.
Chứ còn thì tôi hiểu là anh chị em công nhân thì ở đây thì ngoài ra đi làm, thứ bảy chủ nhật còn phải về quê.
Còn đi nơi này nơi khác thì mọi người cũng đều có xe máy cả và chúng ta thì đều có một thói quen là dùng xe máy.
Nhưng mà trên tinh thần là thành phố sẽ rất cương quyết trong vấn đề thực hiện.
Cái đề án liên quan đến chống ùn tắc giao thông và đến năm 2030, và nếu điều kiện mà phát triển giao thông công cộng mà tốt lên là chúng tôi có thể sẽ đẩy nhanh cái tiến độ là sẽ cấm xe máy sử dụng trên địa bàn thành phố.
Nhân dịp này, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội mong muốn công nhân lao động thủ đô tích cực tham gia lao động sản xuất, đóng góp cho sự phát triển của thủ đô.